Tối qua 17 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và phát biểu tại chương trình.
Cả nước chung tay vì người nghèo 2019. Cùng dự chương trình có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các bộ ban ngành.
Phát biểu tại chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng đây là sự kiện có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Trong suốt 74 năm qua, đặc biệt trong gần 35 năm đổi mới, Đảng, Nhà nước luôn nhất quán quan điểm.
Phát triển kinh tế gắn với giảm nghèo bền vững và bảo đảm an sinh xã hội.
Bình quân mỗi năm, ngân sách nhà nước dành khoảng 20% đầu tư hỗ trợ trực tiếp.
Cũng như thông qua các chương trình, các dự án, chính sách cho mục tiêu giảm nghèo.
Đặc biệt, đã triển khai mạnh mẽ chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Với mục tiêu giảm nghèo bình quân từ 1 đến 1,5% mỗi năm, ở vùng khó khăn là 4% một năm.
Những chính sách và đầu tư của nhà nước, hỗ trợ của cộng đồng, của doanh nghiệp, của xã hội.
Các nhà hảo tâm trong và ngoài nước, bạn bè quốc tế đã tạo ra thành sức mạnh tổng hợp.
Đạt được những thành tựu giảm nghèo ấn tượng. Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn đa chiều.
Từ xấp xỉ 10% năm 2015 xuống còn khoảng 4% cuối năm 2015.
8 huyện thoát nghèo, 160 xã và 1.300 thôn thoát khỏi tình trạng đặc biệt khó khăn.
Liên Hợp Quốc và Ngân hàng Thế giới trực tiếp tham gia khảo sát mức sống hộ.
ở việt nam
Ở Việt Nam qua nhiều năm và kết luận rằng công cuộc giảm nghèo của chúng ta là ấn tượng nhất trên thế giới.
Thủ tướng bày tỏ lòng cảm ơn các nhà hảo tâm, các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước đã tích cực chung tay hỗ trợ Việt Nam chống đói nghèo.
Bên cạnh hàng triệu người có cuộc sống ấm no thì cũng còn hàng nghìn, hàng vạn đồng bào của chúng ta đang chịu cảnh thiên tai bão lũ.
Nhiều gia đình tang thương, mất người, mất nhà, bị đất đá vùi lấp hoặc nước lũ cuốn trôi.
Có rất nhiều hộ đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn.
Nhiều hộ thoát nghèo rồi nay có thể tái nghèo.
Thủ tướng kêu gọi đồng bào cả nước tiếp tục động viên và giúp đỡ họ một cách trách nhiệm, tình thương, chia sẻ và thiết thực.
Thủ tướng nhấn mạnh, Chính phủ Việt Nam tiếp tục thực hiện mạnh mẽ và hiệu quả chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững và xây dựng nông thôn mới.
Xây dựng xã hội đoàn kết nhân ái để đồng hành cùng đồng bào thoát nghèo, vươn lên có cuộc sống sung túc, đầy đủ hơn cả về vật chất và tinh thần. Nghĩ về đồng bào với những khó khăn.

xây dựng xã hội đồng bào thắt nghèo bền vững và xây dựng nông thuần mới
Tin nhắn một tấm lòng vì người nghèo.